Tham dự. Do công an thành phố phối hợp, hỗ trợ lực lượng thanh niên xung phong chốt chặn không cho phương tiện lưu thông vào đường Lê Duẩn.
Đoạn từ đường Baxter đến Nam Kỳ Khởi Nghĩa để triển khai thi công, tổ chức chương trình đón chào năm mới 2022.
Và hướng dẫn di chuyển theo lộ trình khác, bắt đầu từ ngày 25 tháng 12 năm 2021 đến hết ngày 1 tháng 1 năm 2022.